Từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 9 tháng 8, địa bàn thôn Sông Ngân, xã Linh Thượng, huyện Gio Linh đã ghi nhận 9 ca bệnh bạch hầu.
Lứa tuổi mắc bệnh là từ 1 cho tới 12. Các ca bệnh này thì đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Gio Linh.
Trước đó, xã Vĩnh Hà, huyện Vĩnh Linh cũng đã có 5 trường hợp mắc bệnh này.
Như vậy là đến nay thì tỉnh Quảng Trị đã ghi nhận 14 ca mắc bệnh bạch hầu. Sở Y tế tỉnh Quảng Trị đã kiểm tra, giám sát, chỉ đạo các đơn vị điều tra, xác minh, lấy mẫu xét nghiệm và xử lý ổ.

Với các ca mắc bệnh, ngành y tế rà soát đối tượng tiêm chủng từ năm 2005 đến nay, tổ chức tiêm vét, tiêm bù vaccine phòng bệnh bạch hầu cho các đối tượng trong độ tuổi tiêm chủng, phát hiện sớm, khoanh vùng và xử lý kịp thời không để ổ dịch lây lan.